Tại Hà Nội, Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai công tác tòa án năm 2018.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Cùng tham dự còn có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, thành viên Thường trực Ban Bí thư.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Thông qua theo dõi tình hình và báo cáo tổng kết công tác của các tòa án năm hai nghìn mười chín.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao tính tích cực, chủ động với tinh thần trách nhiệm và quyết tâm cao của các tòa án.
Trong việc tổ chức triển khai thực hiện nhiệm vụ chính trị được giao.
Nhất là trong việc đề ra và thực hiện có hiệu quả các giải pháp đột phá và khẩu hiệu hành động.
Trách nhiệm, kỷ cương, chất lượng, vì công lý, hoàn thành tốt các chỉ tiêu công tác mà Quốc hội đề ra.
Trong quá trình xét xử, các tòa án đã thực hiện tốt nguyên tắc tranh tụng, nguyên tắc độc lập xét xử và nguyên tắc suy đoán vô tội.
Các phán quyết của tòa án, bảo đảm đúng pháp luật, bảo vệ công lý, quyền con người, quyền công dân.
Trong năm qua, không có trường hợp nào xét xử oan người vô tội.
Các vụ án lớn, trọng điểm, phức tạp, nhất là các vụ án kinh tế, tham nhũng được tập trung chỉ đạo giải quyết, xét xử kịp thời, nghiêm minh.
Đồng tình với mục tiêu phương hướng, nhiệm vụ trọng tâm của các tòa án nhân dân năm 2019.
Chủ tịch nước yêu cầu Tòa án nhân dân các cấp đẩy nhanh tiến độ, nâng cao chất lượng xét xử.
Chú trọng làm tốt việc tranh tụng tại phiên tòa, không để xảy ra các vụ xử oan sai và bỏ lọt tội phạm.
Tập trung xét xử nghiêm minh các vụ án hình sự, nhất là các vụ án kinh tế, tham nhũng, bảo đảm thu hồi tài sản nhà nước bị chiếm đoạt.
Hình phạt mà tòa án áp dụng đối với các bị cáo phải tương xứng với tính chất, mức độ hành vi phạm tội, đáp ứng yêu cầu đấu tranh phòng chống tội phạm. Tăng cường kiểm tra.